Thưa quý vị, trong 3 ngày đầu tháng 2, lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã truy đuổi và bắt giữ được hai đối tượng thực hiện hành vi cướp giật trên địa bàn.
Cụ thể, vào khoảng 17 giờ 10 phút ngày 3 tháng 2, lực lượng hình sự đặc nhiệm thực hiện tuần tra trên tuyến đường Trần Hưng Đạo.
Thì bất ngờ nghe tiếng tri hô có đối tượng cướp giật đang bỏ chạy.
Lập tức các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ đã phối hợp với công an phường 7 truy đuổi.
Sau khi truy đuổi qua nhiều tuyến đường đến trước số 109 Huỳnh Mẫn Đạt, phường 5 thì khống chế được đối tượng.
Đối tượng khai tên Huỳnh Thanh Nhã, sinh năm 1997, quê tỉnh Phú Yên và thu giữ tang vật là một điện thoại do lấy trộm của một nhân viên soát vé khi đối tượng ngồi trên xe buýt.
Trước đó, lúc 15 giờ ngủ mùng 1 tháng 2, một phụ nữ đang ngồi bên lề đường Hải Thượng Lãn Ông thì bị đối tượng Võ Huỳnh Duy sinh năm 1995, ngụ quận 8 chạy xe máy cướp điện thoại.
Khi đối tượng định bỏ chạy thì nạn nhân nắm xe kéo lại khiến đối tượng ngã xe.
Lúc này tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ ở gần đó đã nghe tiếng tri hô và vây bắt được đối tượng.
Làm việc, đối tượng khai nhận hành vi cướp giật của mình.
Đáng nói, qua kiểm tra nhanh Võ Huỳnh Duy dương tính với ma túy.
Đồng thời đối tượng này đã có 3 tiền án về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Do có mâu thuẫn trước đó, đối tượng Huỳnh Anh Khoa, ngụ tại huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đã tìm đến nhà của một người phụ nữ để gây sự rồi dùng súng bắn vào chồng của người phụ nữ này.
Rất may là người đàn ông này đã chạy thoát.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Huỳnh Anh Khoa.
Tên thường gọi là Khoa Não, sinh năm 1985, ngụ thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi giết người.
Trước đó, Khoa đến nhà một người phụ nữ quen biết ngụ xã Đốc Binh Kiều để quậy phá.
Tại đây Khoa sử dụng súng quân dụng đuổi theo bắn trong người phụ nữ nhưng anh này chạy thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 12 giờ sau, lực lượng công an đã bắt được Khoa.
Khi đối tượng đang lẫn trốn tại nhà, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Tài, 30 tuổi, ngụ tại khóm 6, phường 6.
Thành phố Trà Vinh về hành vi tàn trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra, trong tiệc nhậu tại xã Phước Hảo, huyện Châu Thành.
Giữa Trần Thanh Phong, ngụ phường 6 thành phố Trà Vinh và ông Sơn Khanh.
Anh Xuân Thanh, con trai ông Khanh, ngụ xã Phước Hảo, huyện Châu Thành.
Xảy ra cự cãi và đánh nhau, Phong bị thương tích nhẹ.
Biết chuyện Phong bị đánh, Tài đem theo một khẩu súng ngắn cùng một số người khác.
Đến địa điểm nêu trên để trả thù. Sau khi đến nơi, Tài cùng đồng bọn tấn công.
Hai cha con ông Sơn Khanh. Riêng Tài dùng súng bắn ông Khanh bị thương ở vành tay.
Ông Khanh và Thanh dùng rượu và cây chống trả. Sau đó Tài cùng đồng bọn bỏ về thành phố Trà Vinh.
Tài giấu súng và bỏ trốn khỏi địa phương. Phòng An ninh điều tra phối hợp phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh và công an thành phố Trà Vinh đã làm rõ bắt giữ Tài sau thời gian lẫn trốn.
Đồng thời thu giữ 3 khẩu súng và 8 viên đạn. Quá trình làm việc, Tài đã thừa nhận hành vi.
Phạm tội. Còn về khẩu súng, Tài khai nhận mua trên mạng với giá 6 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và.
Nơi làm việc đối với bị can Nguyễn Sơn Lộ, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển.
Sena trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Trước đó vào ngày 27 tháng 7 năm 2022, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Sơn Lộ sinh năm 1948, trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu và Phát triển Sena, trực thuộc Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật.
Việt Nam về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Khi ra quyết định khởi tố bị can.
Xét tình tiết bị can là người già yếu đã 74 tuổi, có nơi cư trú, lý lịch rõ ràng.
Các cơ quan tiến hành tố tụng đã áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ án, bị can Nguyễn Sơn Lộ có dấu hiệu tiếp tục phạm tội.
Vào ngày 2 tháng 2 năm 2023, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can này. Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đang tập trung điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của bị can và các cá nhân.
Có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét tại trụ sở Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Nghệ An 3701S ở số 72 đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Theo đó, trưa cùng ngày, nhiều cán bộ công an tỉnh Nghệ An đã tiến làm việc và thực hiện khám xét.
Tại trụ sở trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Đến gần 13 giờ cùng ngày, việc khám xét hoàn tất. Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản.
Thu giữ và niêm phong nhiều bộ máy tính để bàn, nhiều hộp đựng tài liệu.
Một số phòng hồ sơ tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong phục vụ công tác.
Điều tra làm rõ.
Mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn, Nguyễn Văn Vũ vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt tạm giam.
Và trước đó, cơ quan này cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vũ và Trương Thanh Thọ, chú cùng địa phương.
Bị can Thọ đã bị tạm giam trước đó trong một vụ án khác.
Vào ngày 1 tháng 7 năm 2022, trong lúc Vũ cùng Thọ và nhóm bạn đang uống nước.
Thì Nguyễn Vi Toàn, bạn cùng nhóm, kể chuyện bị Lê Minh Mẫn trú tại phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Nhắn tin hăm dọa nên đã rủ nhóm của Vũ chuẩn bị hung khí đi tìm Mẫn.
khi ghi gặp mẫn cùng với vũ nguyễn văn vũ đã bắt tạm giam
Với Nguyễn Hoàng Nhật trú tại địa phương, Vũ cùng Thọ và ba đối tượng đã cầm dao tự chế xông vào đánh Nhật, Mẫn.
Và sau đó lên xe rời khỏi hiện trường.
Và hiện công an tp Long Xuyên vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Công an huyện Châu Thành của tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với thủ đoạn tinh vi.
Thuê người cảnh giới lực lượng chức năng tạm giữ hình sự 9 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và thu giữ nhiều tăng vật.
Vào đêm ngày 1 tháng 2, Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Tây Ninh.
Triệt xóa tụ điểm đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Tại khu vực vườn cao su thuộc ấp An Thọ, xã An Cơ, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Mai Thanh Sa và Mai Thanh Nhớ cùng chú tại huyện Châu Thành đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 10 đối tượng, thu giữ tang vật gồm 130 triệu đồng.
Chín hột xí ngầu, một bộ chén dĩa và nhiều đồ vật tài liệu khác.
tại hiện trường lực lượng chức năng đã bắt quả tăng mười đối tượng thu giữ tăng vật gồm một trăm ba mươi triệu đồng

Trốn khỏi địa phương. Đến ngày 2 tháng 2, phát hiện Lý Huy Phong đang ở tại quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đã phối hợp với công an địa phương bắt giữ đối tượng. Tối qua, ngày 3 tháng 2, tại di tích quốc gia đặc biệt khu lăng mộ và đền thờ các vị vua Triều Trần.
Ubnd tỉnh Thái Bình đã tổ chức khai mạc lễ hội đền Trần Thái Bình năm 2023.
Để đảm bảo tuyệt đối an toàn lễ hội, Công an tỉnh Thái Bình cũng đã chủ động xây dựng phương án.
Phân công lực lượng và triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh an toàn các hoạt động lễ hội đền Trần năm 2023.
Lễ hội đền Trần Thái Bình năm 2023 diễn ra trong 5 ngày, từ ngày 3 đến ngày 7 tháng 2 năm 2024.
2023, tức từ ngày 13 đến ngày 17 tháng Giêng năm Quý Mão.
Tại khu di tích Lăng Mộ và đền thờ các vị vua Triều Trần, xã Tiến Đức, huyện Hưng Hà.
Để đảm bảo trật tự an toàn xã hội, không để xảy ra ủn tắc tai nạn giao thông.
Cháy nổ hoặc lợi dụng các hoạt động lễ hội để hoạt động vi phạm pháp luật.
Công an huyện Hưng Hà đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát.
Tại các địa bàn trọng điểm và tụ điểm phức tạp.
Trong những ngày diễn ra lễ hội, ngoài lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ tại lễ hội.
Công an tỉnh đã chỉ đạo công an huyện Hưng Hà và các đơn vị nghiệp vụ.
Phân công cụ thể lực lượng ứng trực sẵn sàng cơ động để tăng cường phối hợp xử lý mọi tình huống đột xuất.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn lễ hội, phục vụ nhân dân và du khách thập phương.
Về dự lễ hội và dâng hương tại đền thờ các vua Trần.